Bộ Y tế Tây Ban Nha cho biết số ca tử vong do mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 trong ngày ở nước này đã giảm xuống mức thấp nhất trong hơn một tháng với 367 ca tử vong.
Như vậy, tổng số ca tử vong do bệnh này ở Tây Ban Nha đã tăng thêm 22.524 người. Hiện Tây Ban Nha vẫn là ổ dịch lớn nhất châu Âu.